Trong quá trình thi công hệ thống thoát nước tại thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã xảy ra sự cố tai nạn lao động đáng tiếc làm một công nhân tử vong.
Nạn nhân được xác định là anh Lê Văn Út sinh năm 1982, ngụ tỉnh Vĩnh Long.
Một số nhân chứng tại hiện trường cho biết anh Út đang thi công điều chỉnh ống.
Thì bất ngờ bị đất đá đổ sập đè lên. Phát hiện ra vụ việc thì các công nhân khác đã kêu cứu.
Đồng thời gọi cho lực lượng chức năng đến hỗ trợ.
Sau khi tiếp nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an tỉnh.
Đã có mặt tại hiện trường để hỗ trợ tìm kiếm người bị nạn và đưa đi cấp cứu.
Tuy nhiên, do thương tích nặng, anh Út đã tử vong.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.